Tại cảng hàng không quốc tế Cần Thơ đã đón khoảng 175 hành khách từ Hàn Quốc về nước.
Trong đó có 9 hành khách đến từ thành phố Daegu, Hàn Quốc.
Qua kiểm tra sàng lọc ban đầu, 9 hành khách này đã được đưa về khu cách ly tập trung.
Chuyến bay của hãng hàng không Vietjet hạ cánh xuống Cần Thơ lúc hơn 6 giờ 20 phút.
Và ngay sau đó các hành khách được hướng dẫn làm thủ tục khai báo y tế, kiểm tra thân nhiệt.
Ngoài 9 hành khách đến từ thành phố Daegu, Hàn Quốc được đưa đến khu cách ly tập trung bằng lối đi riêng.
Thì các hành khách còn lại sau khi hoàn tất thủ tục được ra về bình thường. Đây là thuộc về một cái nguyên tắc y tế thì chúng tôi cũng khuyến cáo là những người.
Từ vùng dịch trở về là chúng ta khai báo một cách là chính xác và gia đình của những người trong cái vùng dịch đi về thì cũng phải có chia sẻ và cũng hiểu và để tạo điều kiện cho cách ly. Tính đến thời điểm hiện tại, Cần Thơ đã tổ chức được một khu cách ly tập trung là trường quân sự thành phố.
Thuộc phường Phước Thới, quận Ô Môn.
Với quy mô khoảng 250 giường, mỗi phòng từ 3 đến 4 người.
Có đầy đủ cơ sở vật chất tiện nghi phục vụ công tác ăn ở và kiểm tra phòng ngừa dịch bệnh.
Khi đến khu vực cách ly thì chúng tôi mỗi một ngày thì chúng tôi kiểm tra thân nhiệt 3 lần.
Các người được kiểm tra thì thân nhiệt đều ổn định, không có vấn đề gì hết.
Được biết trong ngày mai, cảng hàng không quốc tế Cần Thơ có thêm hai chuyến bay cuối cùng.
Đến và về từ Hàn Quốc, sau đó đường bay này sẽ tạm hoãn đến hết tháng 3.